các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắt đối tượng sau khi hắn gây ra vụ cướp ở ngân hàng gây rúng động dư luận. Tối mùng 7 tháng 1, thông tin từ phòng cảnh sát hình sự PC02 Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với Công an quận Hải An và các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hải Phòng.
Truy bắt nghi phạm cướp ngân hàng trên địa bàn phường Đông Hải 2, quận Hải An.
Quá trình điều tra, bước đầu xác định khoảng 15 h 10 phút chiều cùng ngày.
Một người đàn ông đeo ba lô, đội mũ bảo hiểm, bịt kín mặt, cầm vật nghi là súng.
Uy hiếp, đe dọa một nữ nhân viên ngân hàng ở một chi nhánh tại Đình Vũ, phường Đông Hải 2.
Sau đó đối tượng yêu cầu nữ nhân viên này xếp tiền vào chiếc ba lô mang sẵn theo người, rồi đi ra khỏi ngân hàng.
Toàn bộ vụ cướp chớp nhoáng trong vòng hơn 2 phút đồng hồ đã bị camera an ninh ghi lại.
Sau khi gây ra vụ cướp trong ngân hàng, nam nghi phạm đã ra ngoài dùng vật nghi là súng.
Đe dọa, uy hiếp nam nhân viên bảo vệ của ngân hàng để cướp đi một chiếc xe máy.
Và tẩu thoát khỏi hiện trường.
Sự việc diễn ra trong ít phút và đã được một số người dân ghi lại bằng clip điện thoại.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các lực lượng truy bắt.
Đồng thời đề nghị Cục Cảnh sát Hình sự và Công an các tỉnh phối hợp truy bắt đối tượng.
Sau khi cướp được tiền, Nam cướp luôn xe máy của nhân viên bảo vệ để bỏ trốn.
Nhận được thông tin, lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự đã chỉ đạo các trinh sát dày dặn kinh nghiệm.
Của phòng trọng án phối hợp với công an các địa phương triển khai phương án, kế hoạch để truy bắt đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các tổ công tác đã phát hiện đối tượng Nam lẩn trốn tại khu vực phường Bắc Sơn.
Thời điểm bắt giữ đối tượng Nam, tổ công tác đã thu được khẩu súng bắn đạn chì sử dụng để gây án.
Số tiền và xe mô tô mà đối tượng cướp được ở ngân hàng.
Theo đó, vào khoảng 11 h 30 phút ngày 9 tháng 1.
Tại khu vực phường Bắc Sơn, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Các trinh sát của phòng trọng án, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với lực lượng thuộc Công an thành phố Hải Phòng.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc và Công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nam.
Sinh năm 1998, trú tại huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Đáng nói, sau khi thông tin về đối tượng cướp ngân hàng ở Hải Phòng được chia sẻ.
Trên mạng xã hội lập tức lan truyền một đoạn clip ghi lại hình ảnh một thanh niên từ Hải Phòng lên Hà Nội để mua xe phân khối lớn vào ngày 8 tháng 1. Chẳng có gì đáng nói nếu như chiếc xe phân khối lớn và trang phục, vóc dáng của thanh niên này lại giống hệt với tên cướp ngân hàng vào thời
để mua xe phân khối lớn
Biết giá của chiếc xe này khoảng hơn 700 triệu đồng. Trong đoạn clip, chủ cửa hàng nhiệt tình chia sẻ.
Có một anh khách người Hải Phòng cất công lên tận showroom mình để rước em ZX-10R 2021 về tận nhà anh em ạ.
Và đây là chiếc ZX-10R 2021 đầu tiên tại khu vực miền Bắc luôn.
Đúng là anh em Hải Phòng 15 hoa phượng đỏ mãi đỉnh.
Đầu tiên là anh định xúc con H2 cơ, nhưng là do chưa đi con 1.000 phân khối bao giờ nên anh cũng hơi ngại.
Và thế là anh chốt luôn con ZX-10R 2021 đi cho quen.
Khi nào quen thì mua luôn H2.
Sau khi bên mình dặn dò xong thì anh khách quyết định đi xe từ Hà Nội về Hải Phòng luôn.
Tuy nhiên, niềm vui ngắn chẳng tề gang.
Nghi phạm Nguyễn Văn Nam đã bị bắt.
Chiếc siêu mô tô ZX-10R cũng đã bị tịch thu làm tang vật.
Được biết, Kawasaki ZX-10R 2022 hiện nay có giá bán chính hãng tại Việt Nam ở mức 729 triệu đồng.
Giá xe sau khi lăn bánh rơi vào khoảng 770 triệu đồng.
mẫu zx mười r đang bán tại hà nội
Đang bán tại Việt Nam là phiên bản xe mới nhất, được nâng cấp hoàn toàn, bao gồm cả ngoại hình, trang bị lẫn sức mạnh.
Sau khi đoạn clip trên được đăng tải, một số cư dân mạng đã nhanh chóng vào để lại bình luận hoài nghi.
Có khi nào vừa cướp 3 tỷ của ngân hàng để mua không?
Lúc này chủ cửa hàng cũng thật thà trả lời.
Tôi cũng vừa đọc Vũ Ý và cũng bật mí thêm.
Anh này chạy Grab nên không đi H2 được.
Ngay sau khi thông tin đối tượng cướp ngân hàng đã bị bắt giữ.
Nhiều người cũng nhanh chóng vào để lại thông báo cho chủ cửa hàng nắm bắt được thông tin.
Khiến cho chính người này cũng bị bất ngờ và liên tục hỏi lại ai bị bắt cơ bác để xác thực thông tin.
Hiện tại, đoạn clip tên cướp ngân hàng đem tiền đi mua xe phân khối lớn vẫn đang được tiếp tục chia sẻ và khiến nhiều người bàn tán.
Cô gái cướp ngân hàng để thực hiện ước mơ vào showbiz.
Còn nhớ cách đây vài tháng đã diễn ra phiên xét xử Phùng Thị Thắng, 26 tuổi.
Từng nổi lên nhờ cuộc thi thách thức danh hài, cuối cùng cô được cả nước biết đến theo một cách khác không hề hài hước một chút nào, đó chính là cướp ngân hàng.
Vâng thưa quý vị, nữ quái này là cô gái có ước mơ làm giàu, muốn trở thành người nổi tiếng và châm biếm.
Cô ấy muốn trở nên nổi tiếng và giàu có, mong ước đó đã trở thành hiện thực, nhưng không phải là theo cách mà cô đã tưởng tượng.
Trước khi được biết đến là nghi can trong vụ cướp ngân hàng mới đây.
Phùng Thị Thắng từng tham gia thi Thách thức danh hài. Màn xuất hiện của cô gái trẻ được phát sóng vào hồi tháng 12 năm 2019.
Tại đây, cô giới thiệu mình là ca sĩ tự do, có khả năng ca hát, biết sáng tác nhạc và hát được 7 thứ tiếng, đồng thời có hứng thú với diễn xuất.
Dẫu được Trấn Thành và Trường Giang khen tài ca hát, song ở phần thi chính là tấu hài, Phùng Thị Thắng không thực sự thuyết phục được ban giám khảo trao cơ hội tiến sâu vào vòng trong.
Ngoài ra, Phùng Thị Thắng từng lấy nghệ danh là Kang Pi thi Z-Pop Dream Việt Nam Audition 2019 và vào đến vòng chung kết.
Nữ quái này cũng từng tiết lộ đã ghi danh tham gia nhiều cuộc thi hát nhưng không qua khỏi vòng loại.
Ngoài ra, cô sở hữu kênh YouTube riêng tên là Kang Pi, cover một số ca khúc Việt, Anh, Hàn.
Sau khi thông tin về vụ cướp ngân hàng hôm 10 tháng 10 được báo chí trong nước đăng tải, những hình ảnh, video.
Của Phùng Thị Thắng thời tham gia các chương trình trước kia đã được cư dân mạng Việt Nam đào lại và trở thành đề tài được lan truyền, bàn tán sôi nổi trên mạng xã hội.
Ngày 21 tháng 12, Thắng bị Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử về tội cướp tài sản.
Khai với tòa, bị cáo cho biết từng học ngành ngôn ngữ Anh tại trường Đại học Hà Nội, nhưng nghỉ giữa chừng để vào Sài Gòn tham gia sáng tác âm nhạc, hoạt động trong lĩnh vực giải trí và kinh doanh.
Để có tiền thực hiện ước mơ vào showbiz, bị cáo đã nảy sinh ý định cướp ngân hàng và đã lên kế hoạch một tháng trước khi thực hiện.
Thắng phủ nhận lời khai trước đó là đi cướp để trả nợ giang hồ.
Bị cáo nói, mình làm nhiều ngành nghề, từng tham gia nhiều chương trình truyền hình như Thách thức danh hài, Việt Nam Idol hay MC, đủ khả năng tài chính nên không có việc mượn nợ.
Theo cáo trạng được Viện Kiểm sát công bố, Thắng muốn có tiền tiêu xài, trả nợ nên nảy sinh ý định cướp ngân hàng.
Ngày 8 tháng 10 năm 2020, cô lên mạng tìm hiểu cách thức để chế tạo trái nổ, rồi đi mua vật liệu về làm hai quả nổ giả, sau đó giấu trong tủ gửi đồ tại siêu thị Big C trên đường Trường Chinh, quận Tân Phú.
Gần trưa ngày 10 tháng 10 năm 2020, cô đến siêu thị Big C lấy túi đựng quả nổ và mang theo nhiều bình ga mini, chai xăng, cùng nhiều vật dụng cá nhân bỏ vào túi xách, đón taxi đến siêu thị Aeon Mall.
Khi đi ngang qua phòng giao dịch Techcombank trên đường Trương Vĩnh Ký, Thắng thấy vắng người nên đã quyết định sẽ cướp.
Sau khi vào nhà vệ sinh Aeon Mall hóa trang bằng cách đội tóc giả, mũ lưỡi trai, đeo khẩu trang, kính đen, găng tay, cô gọi taxi quay lại mục tiêu đã chọn.
Lúc này ngân hàng vắng người, chỉ có một nhân viên bảo vệ ở bên ngoài. Thấy Thắng xách ba lô đi bộ vào, bảo vệ chặn lại vì ngân hàng đã nghỉ. Cô xin vào trong lấy đồ để quên.
Thắng đi thẳng đến quầy có hai nữ nhân viên đang thu dọn, chuẩn bị đóng cửa. Cô đặt túi xách mở sẵn để lộ nhiều bình ga mini, chai xăng, dây đèn nhấp nháy và nói rằng.
Đây là bom, tất cả giơ tay lên và yêu cầu nhân viên ngân hàng bước ra giữa phòng.
Cô ta tiếp tục lấy chai xăng, dụng cụ khò lửa dọa cho nổ, buộc hai nữ nhân viên phải bỏ tiền vào trong túi của mình, tổng cộng 2,2 tỷ đồng.
Lấy được tiền, Thắng nhanh chóng ra ngoài rồi dùng dây cột cửa ngân hàng, nhốt mọi người ở bên trong, sau đó nhảy lên chiếc xe taxi tẩu thoát.
Thắng lấy 5 triệu đồng mua quần áo, thay đổi trang phục để lẩn trốn nhưng bị công an bắt ngay sau đó tại Vincom Cộng Hòa thuộc quận Tân Bình cùng với toàn bộ tang vật.
Quá trình điều tra, Thắng khai do ấp ủ giấc mơ vào showbiz phải vay tiền giang hồ để đầu tư hình ảnh, nhưng sau đó không có khả năng trả nợ nên nảy sinh ý.
Trả lời hội đồng xét xử về việc thay đổi lời khai về động cơ phạm tội, bị cáo nói mong muốn vụ án nhanh chóng kết thúc.
Nếu khai đi cướp để thực hiện giấc mơ thì sẽ bị đưa đi giám định tâm thần. Thắng giải thích và khẳng định mình hoàn toàn bình thường.
Thắng giải thích thêm, lý do khi gây án thực hiện nhiều hành vi trước camera của ngân hàng là vì bị ảnh hưởng bởi phim hành động và muốn tạo ra sự việc ấn tượng.
Về việc chế tạo quả nổ, bị cáo cho biết.
Đã lên mạng xem hình dạng của trái nổ, nhưng không xem cách chế tạo mà do mình tự nghĩ ra.
Những trái nổ bị cáo mang đi cướp ngân hàng là nhằm đe dọa chứ không mong muốn gây thương tích cho ai.
Thắng nói và cho biết, lúc thực hiện hành vi phạm tội, mọi việc diễn ra thuận lợi, các nhân viên ngân hàng đều nghe theo lời mình.
Nói lời sau cùng, bị cáo xin lỗi đại diện phía bị hại, thừa nhận hành vi là sai phạm nên chấp nhận mọi phán quyết của tòa.
Trước khi đi cướp.
bị cáo đã bảo vệ ngân hàng
Tìm hiểu kỹ mức hình phạt có thể bị đối diện.
Bị cáo biết được trước tương lai, chỉ làm theo giấc mơ, Thắng nói.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Thắng mức án 19 năm tù.
Chúng tôi xin được nhắc lại, đây là những hành vi phản cảm, trái pháp luật.
Hy vọng qua câu chuyện của hai người này thì các bạn sẽ bớt phim ảnh đi và nhìn thật vào hiện thực hơn.
Vâng, tâm niệm có làm thì mới có ăn, không dưng ai dễ đem phần đến cho, đến lúc này vẫn luôn đúng.
Và nếu có cho thì các bạn cũng chỉ là chuột bạch để thử miếng format miễn phí mà thôi.
Song sắt và chiếc còng số 8 sẽ theo bạn cả cuộc đời.